Thưa quý vị, tại thành phố Bắc Kạn của tỉnh Bắc Kạn vào sáng ngày hôm nay đã vừa xảy ra một vụ nổ bình ga tại cửa hàng kinh doanh điện tử, điện lạnh, đồ gia dụng và ga Quyết Thắng của ông Phạm Văn Bình tại tổ 11 phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng, trong lúc bà Phạm Thị Thanh và ông Bình đang nấu ăn sáng bằng bếp ga mini thì bất ngờ khí ga bị rò rỉ và phát nổ.
Hậu quả làm toàn bộ đồ đạc trong khoang bếp bao gồm giường, tủ quần áo và các đồ gia dụng khác bị cháy hoàn toàn.
Bà Thanh bị bỏng nhẹ đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Kạn đã có mặt tại hiện trường.
Kịp thời dập tắt đám cháy, vận chuyển các bình ga và các đồ đạc còn lại ra khỏi cửa hàng, không để đám cháy lan sang khu vực dân cư bên cạnh.
Như tin chúng tôi đã đưa vào khoảng 6 giờ.
30 phút sáng ngày hôm nay thì một xe khách chở 24 người đã lao vào khu chợ ven đường tại thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê của tỉnh Gia Lai.
Tính đến thời điểm này thì tổng số nạn nhân tử vong đã lên tới 4 người.
Hiện tại còn một nạn nhân tên Lê Thị Hiền, sinh năm 1965 ở thôn Đoàn Kết, xã Ia Pan, huyện Chư Sê đã qua cơn nguy kịch với đa chấn thương vùng tay chân.
Xe gây tai nạn giao thông sáng nay là ô tô khách loại 44 chỗ.
Của nhà xe Văn Nam biển kiểm soát 19B 918 do tài xế Nguyễn Văn Nhất trú tại tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Trên xe có 24 hành khách chạy theo hướng Pleiku đi Đắk Lắk trên đường Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực chợ Chư Sê thì tài xế thấy một người đàn ông điều khiển xe mô tô chuyển hướng sang đường nên đạp phanh gấp.
Do trời mưa đường trơn nên xe trượt về lề phải, tông vào một số hộ buôn bán và đi chợ tại đây.
Qua test nhanh, cơ quan chức năng xác định không có nồng độ cồn và âm tính.
Với các chất kích thích ma túy.
Công an huyện Tam Dương của tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang 5 đối tượng đánh bạc, thu giữ hơn 45 triệu đồng.
Gần 24 h ngày 31 tháng 7 năm 2019, tổ công tác của công an huyện Tam Dương thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn thị trấn Hợp Hòa.
Thì phát hiện bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi sâm tại nhà Nguyễn Văn Hưng.
Ở thị trấn Hợp Hòa. Cả năm đối tượng đều là người ở huyện Tam Dương.
Công an huyện Tam Dương đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1 đoạn đi qua địa bàn huyện Cái Nước của tỉnh Cà Mau.
Liên tục xảy ra các vụ cướp giật tài sản, bị hại hầu hết thường điều khiển phương tiện xe máy đi một mình vào ban đêm.
Dù đã nhanh chóng được lực lượng công an truy bắt, thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Tuy nhiên thì các vụ việc này tiếp tục là bài học cho tất cả người dân.
Vào cuối tháng 7 vừa qua, chị Trần Thị Nhanh, trú tại xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Đến trình báo với công an về việc trên đường đi làm về nhà.
Chị đã bị một đối tượng thanh niên điều khiển xe mô tô giật lấy một túi sách.
Bên trong có khoảng 7 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ khác có liên quan.
Chị cho biết dù đã chống trả quyết liệt.
Nhưng do đoạn đường vắng, trời tối, tên cướp lại rất hung hãn, đạp vào xe của chị để tẩu thoát.
7 giờ rưỡi em chạy về vừa qua cái chợ Nhà Phán xong.
Thì đối tượng nó giật cái tay cái gì nó giật cái cặp của em.
Thì cứ chạy, chạy được thì em cũng rượt theo, em rượt theo em la dữ trời lắm.
Nhưng mà hắn thì thấy em la quá, cái quay đầu xe lại.
Cái dùng cái giò đạp xe em lách được một cái thì em lạng tuốt trong.
Thì lúc mà em lạng thuốc trong thì hắn đã chạy một khoảng.
Em cứ rượt theo rượt.
Cái chú nó mất tiêu.
Em có la lên thì dân cũng ủng hộ em, cũng có điện công an giúp em.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Cái Nước đã huy động lực lượng.
Chia làm nhiều mũi truy bắt đối tượng.
Chỉ vài giờ sau, đối tượng cướp giật đã bị bắt giữ.
Đó là tên Nguyễn Văn Hở, trú tại xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước.
Qua điều tra, đối tượng khai nhận chỉ vì nghiện ma túy và muốn có tiền tiêu xài.
Sau khi phát hiện thấy bị hại có mang theo túi sách bên mình.
Lại đi một mình nên Hờ liền ra tay cướp giật tài sản.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng cướp, cướp giật theo các tuyến giao thông.
Thì hầu hết các đối tượng này là đã có nhiều tiền án tiền sự.
Cái thứ hai là những đối tượng đều nghiện ma túy.
Cái thứ ba nữa là đối tượng này là thường xuyên gảo trên đường.
Phát hiện bị hại, nhất là bị hại nữ.
Đi một mình trên đoạn đường vắng thì bọn chúng liền ra tay.
Cũng với thủ đoạn tương tự, vào nửa đêm ngày 3 tháng 4.
Bốn tên là Võ Hoàng Minh Tuấn, chú tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Trần Hoàng Phụng tạm trú cùng xã với Tuấn, Trần Minh Đang sống lang thang.
Và Võ Thanh Hoàn, trú tại thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Đã ra tay cướp giật tài sản của người dân.
Khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước.
Sau khi gây án, bọn chúng lần lượt bị công an huyện Cái Nước bắt giữ không lâu sau đó.
Hầu hết các vụ cướp giật tài sản xảy ra trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn qua huyện Cái Nước đều bị lực lượng công an huyện truy bắt nhanh chóng.
Thông qua các vụ việc xảy ra trên địa bàn, công an huyện Cái Nước cảnh báo người dân.
Nhất là phụ nữ không nên đi một mình, cần cẩn trọng khi lưu thông trên tuyến quốc lộ.
Qua những đoạn đường vắng nên chú ý quan sát và chi hô khi xảy ra nguy hiểm. Những bà con nhất là phụ nữ đi đường vào đêm khuya nè, trên cái tuyến lộ thì không nên đi một mình là một cái. Cái thứ hai nữa, khi đi đường mà chúng ta có mang theo tài sản, nhất là những cái cặp sách, túi xách thì chúng ta không nên mang đeo, hoặc là cái trang sức mà chúng ta đeo rồi chúng ta mang.
Bên ngoài để cho cái đối tượng từ ở ngoài nó nhìn vào nó thấy ngay, đập vào cái mắt nó. Đó thì khi có những cái trường hợp này thì chúng ta phải cố gắng tránh là chúng ta không mang đeo lộ liễu bên ngoài.
Hoặc chúng ta để cái nữ trang hớ hênh hở bên ngoài để cho cái đối tượng mà nó đi đường nó thấy và nó nảy sinh cái ý định.
Ngoài tình trạng cướp giật, cơ quan chức năng cũng cảnh báo các nhà dân đang xây dựng hoặc sửa chữa trên tuyến quốc lộ.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, đề phòng các đối tượng xấu lợi dụng sơ hở, đột nhập thực hiện các hành vi như trộm, cướp giật tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Ibin Bia, 36 tuổi, trú tại phường Tân Lập của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 6, mặc dù mới sáng sớm nhưng Ibin cùng Inoanie 36 tuổi và Isibia 25 tuổi.
Đã tổ chức ăn nhậu tại nhà Y Si ở cùng phường. Trong lúc nhậu hết rượu, ba người rủ nhau vào dãy nhà Y Si.
Tìm cắt bắp chuối bán lấy tiền mua rượu để nhậu tiếp. Khi đi, Yibin có cầm theo một con dao rựa.
Sau khi ra dãy tìm chặt được 4 bắp chuối, Y Bin đưa 3 bắp cho Y Si và một bắp cho Y Noai cầm.
Tuy nhiên, Inoai không cầm mà vứt xuống đất, còn lớn tiếng chửi Ibin.
Bực tức và có sẵn men rượu trong người nên Yibin đã vung dựa chém một nhát vào đỉnh đầu bên trái khiến Inoai nằm gục ngay tại chỗ.
Xong nó mới giục xuống, kêu tại sao giục ngay, kêu tao thích giục á, mình làm gì tao, kêu bố mày cũng uống rượu tao mua rồi mà, sao mày cũng còn chửi tao nữa, chửi kiểu đó đúng rồi ngoài mẹ.
Kêu tao thích chửi mày làm gì tao. Tức quá, giơ tay lên kêu ớm, mày dám mày chặt đi, mày dám chặt đi. Rồi vứt luôn. Vứt sao, vứt đi? Vứt xuống vậy. Sợ người khác phát hiện. Sau.
Khi gây án, Y Bim và Y Si mang bắp chuối ra chợ bán được.

xong kêu tao thích chửi á mày làm gì tao
Lệnh truy nã. Thưa quý vị và.

Dương Ngọc Trọng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Thuận Tân.
sau khi gây án ybin và ysi mang bắp chuối ra chợ bán được hai mươi mua rượu về tiết tục nhậu

vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý
ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về tri nã tội phạm